Trong buổi kiểm tra một số mô hình nông nghiệp diễn ra vào ngày 13 tháng 5 tại Phú Thọ.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường khẳng định.
Nếu chỉ sản xuất những gì chúng ta có mà không sản xuất bám vào nhu cầu của thị trường.
Thì câu chuyện sản xuất dư thừa không tiêu thụ được sẽ còn kéo dài.
Nhà máy này đang chuẩn bị cho những quả trứng gà Việt Nam đi thị trường Nhật Bản.
Để làm được điều này, nhà máy đã đầu tư hệ thống công nghệ cao.
Khép kín từ sản xuất nguyên liệu thức ăn đầu vào, con giống, chăn nuôi gà hậu bị.
Xử lý môi trường đến thu gom, xử lý và đóng gói trứng thành phẩm ở quy mô lớn.
Và có thể truy xuất nguồn gốc rõ ràng trong từng khâu sản xuất.
trong bối cảnh ngành chăn nuôi đang phải đối mặt với những khó khăn chưa từng thấy

rõ ràng là tín hiệu cho thấy những giải pháp căn cơ cho ngành hàng này đã được xác định
Trong bối cảnh ngành chăn nuôi đang phải đối mặt với những khó khăn chưa từng thấy.
Mà vẫn có những sản phẩm chăn nuôi chuẩn bị vào được những thị trường khó tính, rõ ràng là tín hiệu cho thấy.
Những giải pháp căn cơ cho ngành hàng này đã được xác định. Chúng ta không thể duy trì cái mô hình sản xuất như kiểu vừa qua nữa. Chúng ta không thể sản xuất theo kiểu để chúng ta ăn và bán tại chợ nhà ta.
Mà nền sản xuất nông nghiệp Việt Nam phải hướng đến hội nhập toàn cầu.
Tức là coi thị trường thế giới cũng như thị trường trong nước là một cái đích đến.
Chúng ta phải tổ chức lại tất cả các ngành hàng.
Thì ngành hàng trứng là một ngành hàng có tiềm năng trong chương trình tái cấu của chúng ta.
Bộ Khoa học Công nghệ cũng đã có những chương trình quốc gia, những cái cách thức hỗ trợ cụ thể.
Và chúng tôi cũng sẽ từ cái mô hình này đẩy mạnh hơn nữa.
Cái việc mà nhanh chóng tiếp cận và chuyển giao công nghệ từ các nước.
Để đưa cái ứng dụng khoa học công nghệ vào phát triển những cái doanh nghiệp.
Và các dự án nông nghiệp công nghệ cao.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến lúc ngành nông nghiệp phải đẩy nhanh việc tổ chức lại sản xuất, thị trường.
Cần thứ gì thì phải tổ chức sản xuất thứ đó.
Chứ không phải tổ chức những thứ mà chúng ta sẵn có từ tài nguyên, từ lao động.
Thị trường là mệnh lệnh của sản xuất.
Chứ còn nếu như chúng ta cứ sản xuất.
Bất kỳ dưới dạng bất kỳ cái gì ta có.
Bất kỳ quy mô nào, từ quy mô nhỏ lẻ.
Thì chắc chắn cái câu chuyện cứ sản xuất xong lại thừa.
Cứ sản xuất rồi không sạch vẫn là cái câu chuyện kéo dài.
Nếu chúng ta không thay đổi được tư duy.
Không thay đổi được cách thức tổ chức.
Chỉ đạo một cách rốt ráo cái chỗ này.
Do đó trong thời gian tới.
Ngành nông nghiệp dự báo sẽ có một số ngành hàng phải thay đổi.
Giảm quy mô, giảm sản lượng.
Nhưng có những ngành hàng sẽ phải tăng tốc, mở rộng quy mô sản xuất.